Chào mừng quý vị đến với Nhịp sống kinh tế.
Thưa quý vị, thị trường chứng khoán đang chứng kiến làn sóng tăng giá mạnh mẽ của nhóm cổ phiếu ngân hàng.
Nhiều ý kiến trái chiều xung quanh quy định lái xe kinh doanh vận tải phải có chứng chỉ hành nghề.
Nhịp sống kinh tế đã đưa tin về việc giá nhà nằm ngoài khả năng chi trả của đa số người dân.
Trước thực tế trên, Bộ Xây dựng đang đưa ra hàng loạt biện pháp hạ giá nhà ở.
Sau đây là nội dung chi tiết.
Không chỉ riêng mặt hàng rau xanh củ quả tăng giá mạnh mẽ.
Mà giá lợn hơi trong mấy ngày qua cũng có dấu hiệu tăng giá trở lại.
Các tiểu thương cho rằng giá thực phẩm sẽ tiếp tục tăng trong thời gian tới.
So với cách đây khoảng 2 tuần thì giá rau củ tăng từ 1 đến 5 đồng một kg.
Tại miền Trung, mưa bão kéo dài khiến giá rau xanh tăng giá kỷ lục, gấp từ 2 đến 3 lần ngày thường.
Mồng tơi giá 35 đồng một kg.
Đậu bắp từ 35 đến 40 đồng một kg.
Xà lách từ 40 đến 50 đồng một kg.
Giá thịt lợn tăng từ 1 đến 3 đồng một kg so với tuần trước.
Giao động trong khoảng từ 60 đến 67 đồng một kg.
Giá lợn hơi lao dốc trong tháng 10 năm 2020, thấp nhất trong một năm qua.
Ngoài nguồn cung tăng, có hiện tượng người dân bán tháo đàn lợn non.
Lợn chưa đến tuổi xuất chuồng để tránh dịch tả lợn châu Phi.
Một số thương lái tại tp hcm thừa nhận.
Trong khoảng một tháng trở lại đây, lượng lợn non dưới 80 kg một con.
Bán ra thị trường tăng đột biến, khoảng từ 500 đến 1.000 con một ngày đêm.
Thậm chí có ngày lên tới 2.000 con.
Người dân ở miền Trung chuyển lợn vào Nam bán chạy lũ.
Trong khi nhiều hộ chăn nuôi và công ty bán lợn chưa đủ tuổi xuất chuồng để chạy dịch.
Khiến nguồn cung tăng mạnh.
Nhiều ngân hàng thương mại dồn dập lên sàn hoặc chuyển niêm yết từ sàn Upcom HNX sang HOSE.
Giúp cổ phiếu của khối ngân hàng này tăng mạnh, hấp dẫn các nhà đầu tư.
Thông tin xung quanh việc chuyển sàn từ Upcom và HNX sang HOSE.
Giúp cổ phiếu của nhiều ngân hàng tăng trưởng vượt thị trường kể từ đầu năm.
Cụ thể, mã cổ phiếu của Liên Việt Postbank, Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn Hà Nội.
Và Ngân hàng Thương mại Cổ phần Quốc tế đã tăng lần lượt 80%, 197% và 95% kể từ đầu năm đến nay.
Thị trường càng lên thì cổ phiếu nhóm ngân hàng sẽ tiếp tục tăng.
Từ khi EVFTA có hiệu lực, gạo Việt Nam không chỉ có giá bán cao hơn trước.
Mà còn từng bước khẳng định được uy tín và thương hiệu.
Tuy nhiên, để có thị trường xuất khẩu ổn định, cần có chiến lược đường dài để hạt gạo trở thành hạt vàng.
Việt Nam hiện có những loại gạo thơm có giá xuất khẩu hơn 1.000 usd một tấn.
Thậm chí vượt cả Thái Lan ở cùng phân khúc và chủng loại gạo.
Tuy nhiên, gạo Việt Nam khi xuất vào một số thị trường đòi hỏi chất lượng cao như Mỹ, EU.
Thường gặp rủi ro về chất lượng và tiêu chuẩn kỹ thuật.
Do đó cần áp dụng tiêu chuẩn gạo quốc gia, nhấn mạnh được truy xuất nguồn gốc.
Thì nhà sản xuất xuất khẩu mới có chiến lược nâng tầm hạt gạo Việt.
Theo các dự thảo luật mới, đào tạo sát hạch giấy phép lái xe sẽ do Bộ Công an quản lý.
Song chứng chỉ hành nghề kinh doanh vận tải lại do Bộ Giao thông Vận tải quản lý.
Hiệp hội Vận tải ô tô Việt Nam cho rằng quy định này sẽ rất chồng chéo, phiền phức.
Tăng thêm chi phí và như một loại giấy phép con.
Muốn hành nghề lái ô tô kinh doanh vận tải, người lái xe vừa phải được đào tạo.
Sát hạch lái xe theo quản lý của Bộ Công an, vừa phải được cấp chứng chỉ hành nghề.
Theo quản lý của Bộ Giao thông Vận tải.
Ủy ban Quốc phòng An ninh Quốc hội đề nghị tiếp tục nghiên cứu bổ sung.
Chỉnh lý các nội dung trên cho phù hợp, không để trùng dẫm giữa hai luật.
Tránh gây phiền hà cho cơ quan, tổ chức, cá nhân có phương tiện tham gia giao thông.
Và bảo đảm tính khả thi.
Việt Nam đang là một trong bốn nước bị áp dụng nhiều biện pháp phòng vệ thương mại nhất thế giới.
Khi 9 tháng năm 2020, số vụ bị khởi xướng điều tra là 31 vụ, nhiều gấp đôi so với năm ngoái.
Tính đến hết tháng 9, Bộ Công Thương đã ghi nhận và xử lý 193 vụ việc phòng vệ thương mại nước ngoài.
Áp dụng đối với Việt Nam, bao gồm 108 vụ việc chống bán phá giá, 22 vụ việc chống trợ cấp.
Vụ việc chống lẩn tránh thuế, 40 vụ việc tự vệ, 62% các vụ điều tra từ Mỹ, EU, Ấn Độ, Canada và Úc.
Từ các nước ASEAN.
Số vụ khởi xướng điều tra phòng vệ thương mại.
Với hàng Việt Nam chắc chắn còn gia tăng, nhưng mặt tích cực là hàng của Việt Nam xuất khẩu nhiều, tăng nhanh.
Thì mới bị điều tra phòng vệ.
Giá bất động sản ở các phân khúc đã tăng khoảng gấp đôi, lệch pha cung cầu, trong khi thu nhập của người dân.
Tăng không theo kịp. Bộ Xây dựng đang đưa ra nhiều chương trình để giảm giá nhà ở.
Bộ Xây dựng đang gấp rút hoàn thành dự thảo nghị quyết về phát triển nhà ở giá thấp, giá bán dưới 20 triệu đồng.
m hai và diện tích tối đa 70 m hai một căn hộ. Các chủ dự án được ưu tiên chậm nộp tiền sử dụng đất trong thời hạn tối đa 2 năm, được miễn thủ tục thẩm định thiết kế triển khai sau thiết kế cơ sở, được ưu đãi về vốn, lãi suất vay vốn ngân hàng từ 7 đến 8% một năm. Nguồn cung tăng, giá nhà sẽ phù hợp hơn với thu nhập của đa số người dân.
Thưa quý vị, những thông tin kinh tế thị trường sẽ có trong Nhịp sống kinh tế phát sóng lúc 20 giờ 15 các ngày từ thứ hai đến thứ sáu trên truyền hình Nhân dân. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi và xin kính chào tạm biệt.